Qua rà soát, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số nhận thấy có nhiều đối tượng có dấu hiệu lợi dụng ứng dụng cung cấp dịch vụ thương mại điện tử Zalo để kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số khuyến cáo người dân không giao dịch qua các ứng dụng không được Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước cho phép hoặc xác nhận.
Cùng với đó, người dân cần cẩn trọng tìm hiểu kỹ về thủ tục, điều kiện vay vốn, mức lãi suất trước khi vay để tránh rủi ro.
Nếu người dân gặp khó khăn về tài chính, hãy tìm đến các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương hoặc trực tiếp đến các tổ chức tín dụng, ngân hàng tin cậy để được hỗ trợ, cảnh giác cao với vay tiền qua website và ứng dụng.
Khi phát hiện những ứng dụng cho vay tiền có dấu hiệu nghi vấn cho vay lãi nặng, người dân cần liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố nơi sinh sống để cung cấp thông tin.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa kiểm tra phát hiện và bắt quả tang một cơ sở.
Chế biến mỡ động vật do bà Phạm Thị Tình, chú ở xã Bùi La Nhân, thu giữ 200 kg mỡ động vật bẩn.
Tất cả số mỡ trên đã được sơ chế cho vào hai bao tải và chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được các giấy phép hoạt động hay là giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm, giấy chứng minh nguồn gốc xuất xứ mỡ động vật.
Thậm chí số mỡ trên không có dấu kiểm soát giết mổ, tem vệ sinh thú y, bao bì đánh dấu đã qua kiểm tra thú y.
Theo lời khai của bà Phạm Thị Tình, toàn bộ số mỡ trên được thu mua tại các cơ sở giết mổ trên địa bàn, sau đó đem về chế biến thành phẩm để bán kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã lập biên bản vi phạm, thu giữ toàn bộ số mỡ bẩn nói trên, lập hồ sơ bàn giao cho lực lượng chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin liên quan tới vụ phát hiện quả tang công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina, khu công nghiệp Bầu Xéo, xã Đồi 61.
Bom, tỉnh Đồng Nai đang có hành vi đưa hơn 3 tấn chất thải rắn công nghiệp vào buồng đốt của lò hơi để tiêu hủy, trái với quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục làm việc với lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina.
Đồng thời khai quật thêm một số vị trí nghi là còn có chất thải công nghiệp đang được chôn lấp tại đây.
Trước đó vào lúc 20 h 20 phút ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện quả tang công nhân của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Sinh Mark Vina đã có hành vi đưa hơn 3.270 kg chất thải rắn công nghiệp gồm ni lông, giấy thải, gỗ vụn và rẻ lau thải.
Nhiễm thành phần nguy hại đã được đưa vào ba buồng đốt của lò hơi của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina để đốt với mục đích tiêu hủy trái quy định của pháp luật.
Qua làm việc ban đầu, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina và các đối tượng liên quan đã khai nhận.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2020 đến thời điểm bị phát hiện.
Hàng ngày, công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina đã đưa vào lò hơi để đốt tiêu hủy với khối lượng trung bình 1.000 kg.
Thực hiện cái đợt cao điểm truy quét tội phạm, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa qua đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và tổ chức ra quân phát hiện.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Simac Vina, khu công nghiệp Bàu Xéo của huyện Trảng Bom.
Công ty này là trong thời gian vừa qua đã thực hiện cái việc đưa chất thải công nghiệp vào để tiêu hủy trái quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra ngày 15 tháng 7, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina.
Còn đổ chất thải rắn công nghiệp nghi là chất thải nguy hại chưa qua xử lý ra khu vực cạnh bờ hồ tự thẩm số 2 trong khuôn viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina.
Qua công tác thu gom và cân.
Cơ quan công an xác định đã có hơn 3.000 kg chất thải rắn công nghiệp đã được đổ tại đây.
Xét thấy hành vi trên của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina có dấu hiệu của tội gây ô nhiễm môi trường.
Công an tỉnh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khai quật tại các vị trí đổ trôn lấp chất thải công nghiệp trong khuôn viên công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina.
Qua đó, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina còn đổ và chôn một khối lượng chất thải công nghiệp chưa qua xử lý ra môi trường.
Trên cơ sở đó, đoàn kiểm tra đã thu gom, cân và xác định tổng khối lượng chất thải công nghiệp nghi là chất thải nguy hại.
Mà công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina đã đổ và chôn lấp khoảng hơn 3.400 kg.
Công ty này là một công ty lớn, về ý thức chấp hành pháp luật thì từ trước đến nay chưa phát hiện các cái hành vi vi phạm.
Qua cái công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát môi trường đã nắm tình hình.
Công ty này có một số các lượng chất thải công nghiệp không được chuyển giao cho các đơn vị chức năng để xử lý theo quy định.
Mà để thực hiện các cái việc chôn lấp, đổ thải và tiêu hủy trái quy định.
Với cái hành vi này.
Theo ý kiến chỉ đạo của đồng chí giám đốc và đồng chí phó giám đốc công an tỉnh.
Lực lượng công an Đồng Nai sẽ đang tiến hành xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan điều tra, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark Vina đã thừa nhận hành vi đổ chôn lấp chất thải ra môi trường trái với quy định của pháp luật.
Lãnh đạo công ty cũng khẳng định số lượng chất thải công nghiệp đã được đổ và chôn lấp dưới lòng đất vừa bị phát hiện là do một số công nhân tự ý thực hiện.
Trong khi đó, lãnh đạo công ty hoàn toàn không hay biết.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Trong tháng 6 năm 2020, số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu tiếp tục giảm mạnh, lên tới 27% so với tháng trước.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Hải quan công bố, lượng nhập khẩu ô tô trong tháng 6 năm 2020 chỉ đạt 3.552 chiếc.
Tương ứng trị giá đạt 97,9 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, ô tô các loại nhập khẩu được Tổng cục Hải quan ghi nhận trong tháng 5 năm 2020 đạt 4.886 chiếc với trị giá đạt gần 109 triệu đô la Mỹ.
Tổng cục Hải quan cho biết trong tháng 6, ô tô các loại đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu xuất xứ từ ba thị trường chính là Thái Lan với 1.092 chiếc, Trung Quốc 716 chiếc và từ Indonesia 638 chiếc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này chiếm tới 87% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng.
Theo một số đại lý ô tô tại Hà Nội, nguyên nhân chính dẫn tới việc xe ô tô nhập khẩu sụt giảm mạnh là do tác động của dịch Covid-19.
Ngoài ra, một nguyên nhân nữa được nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá cũng sẽ tác động đến xe nhập khẩu.
Chính là chính sách giảm 50% phí trước bạ cho xe lắp ráp ở trong nước.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố góp ý.
Nhất phương án phân luồng, tổ chức giao thông phục vụ thi công dự án sửa chữa cầu Thăng Long do Bộ Giao thông Vận tải triển khai.
Dự kiến thời gian sửa chữa hư hỏng mặt cầu Thăng Long bắt đầu từ ngày 6 tháng 8.
Và sẽ cấm tuyệt đối các phương tiện lưu thông trong thời gian sửa chữa.
Ô tô qua lại cầu Thăng Long sẽ được tổ chức phân luồng đi sang các cầu khác như là cầu Nhật Tân, cầu Vĩnh Tuy, cầu Thanh Trì.
Tuyến xe buýt đi qua cầu này cũng sẽ thay đổi lộ trình.
Đi sang cầu Nhật Tân. Xe máy tàu hỏa được lưu thông bình thường ở tầng 1.
Tuy nhiên, tốc độ cũng sẽ bị hạn chế dưới mức 5 km một giờ.
Mục đích là để hạn chế rung lắc, ảnh hưởng tới việc thi công, thảm nhựa ở bên trên.
Dự kiến quý 4 năm 2020, cầu Thăng Long sẽ được sửa chữa xong.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.